Thông tin từ Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm cho biết, hiện trên địa bàn thành phố có số ca nhập viện do mắc bệnh tay chân miệng và sốt xuất huyết liên tục tăng cao.
Cụ thể, trong 8 tháng tính từ đầu năm 2019, thì toàn thành phố có hơn 9.700 ca mắc tay chân miệng.
Riêng trong tháng 8 có hơn 3.100 ca mắc, tăng 115% so với tháng trước, không có ca tử vong.
Hiện tay chân miệng đang vào mùa, bệnh chủ yếu xảy ra ở trẻ dưới 5 tuổi.
Tháng 9 là thời điểm căn bệnh này tăng cao do trẻ nhập học trở lại sau kỳ nghỉ hè.
Tay chân miệng là bệnh truyền nhiễm cấp tính, chưa có vaccine dự phòng.
Việc phòng bệnh chủ yếu thông qua ý thức giữ gìn vệ sinh sạch sẽ, rửa tay chân thường xuyên với xà phòng.
Còn sốt xuất huyết thì cũng gia tăng không ngừng, với gần 40.000 người mắc.
Con số này hiện vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các trung tâm y tế quận, huyện tham mưu để các địa phương khẩn trương tiến hành các biện pháp kiểm soát dịch sốt xuất huyết trên từng địa bàn dân cư.